Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 15 tổ công tác 141 kiểm soát nóng.
Ngăn chặn tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép và cờ bạc trái phép.
Do lịch thi đấu của các trận đấu World Cup 2022 rất đa dạng.
Nên việc bố trí lực lượng để phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cũng sẽ được triển khai hết sức linh hoạt, có sự tiếp nối của các đơn vị lực lượng.
Tạo thế trận liên hoàn trong đấu tranh phòng chống vi phạm.
Mục tiêu là kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Tuyệt đối không để hình thành bão đêm trước, trong và sau mỗi trận bóng.
Tối ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng huy động hàng trăm cán bộ cảnh sát đột kích vào vũ trường Hoàng Gia.
Nằm trong khuôn viên của Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Tiệp trên phố Lạch Tray, thành phố Hải Phòng.
Cảnh sát đã ghi nhận có hàng trăm người, bao gồm cả khách và nhân viên phục vụ.
Đang sử dụng rượu bia, nghe nhạc mạnh.
Trong số này có nhiều người có biểu hiện sử dụng chất cấm.
Tại một số bàn khách, công an phát hiện nhiều chất ma túy.
Và sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã đưa trên 380 người cùng lực lượng nhân viên.
Tại vũ trường về để điều tra phân loại.
Các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng đang tổ chức sàng lọc các đối tượng.
Nghi sử dụng chất cấm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm ở trường iSchool Nha Trang, Khánh Hòa.
Vào ngày 17 tháng 11 khiến hàng trăm học sinh phải nhập viện.
Cho đến thời điểm hiện tại, 240 học sinh đã xuất viện, một học sinh đã tử vong.
Vào lúc 3 giờ chiều nay, nhà trường tổ chức họp với phụ huynh học sinh để thông tin về vụ việc.
Hiệu trưởng nhà trường đã nhận trách nhiệm và xin lỗi phụ huynh học sinh.
Nhà trường sẽ chịu trách nhiệm về các khoản chi phí điều trị cho đến khi học sinh mạnh khỏe và trở lại trường.
Toàn trường nghỉ một tuần để học sinh điều trị, đồng thời tiến hành rà soát lại vấn đề an toàn thực phẩm.
Tìm nguyên nhân gây ngộ độc.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đình chỉ hoạt động bếp ăn trường iSchool.
Cho đến khi có kết quả xác định nguyên nhân gây ngộ độc.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, đội tuần tra của đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội biên phòng Kiên Giang.
Phát hiện hai phương tiện vận chuyển hơn 60 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc.
Thời điểm kiểm tra đã phát hiện trên hai phương tiện này có 7 người, tất cả đều quê ở Kiên Giang.
Thuyền trưởng cùng với các thuyền viên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác đã tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện cùng với nhiều vật chứng có liên quan.
Để xác minh, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa triệt phá một tụ điểm bắt 8 ghe khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn chảy qua khu vực xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, các đối tượng đã lợi dụng đêm tối.
Địa hình sông rộng để tháo chạy về nhiều hướng.
Manh động hơn, có đối tượng đã điều khiển phương tiện lao thẳng vào cano của tổ công tác.
Biết không thể chạy thoát, các đối tượng đã điều khiển ghe vào các rạch nhỏ.
Nhấn chìm ghe rồi nhảy xuống sông để tẩu thoát.